Nhân dịp tham dự diễn đàn doanh nghiệp Mekong Hàn Quốc lần thứ 8 tại Hà Nội.
Hôm nay, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Lee Tae-ho, trưởng đoàn Hàn Quốc.
Đã đến chào đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh và đánh giá cao.
Thứ trưởng Lee Tae-ho thăm Việt Nam đồng tổ chức Diễn đàn Doanh nghiệp Mekong Hàn Quốc lần thứ 8.
Và tổ chức buổi đối thoại giữa các địa phương của Việt Nam và doanh nghiệp Hàn Quốc.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ hợp tác với Hàn Quốc trên mọi lĩnh vực.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị Bộ Ngoại giao hai nước.
Cần phát huy vai trò đầu mối thúc đẩy hợp tác hai nước.
Hướng tới kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ông Lee Tae-ho khẳng định Việt Nam là đối tác trọng tâm của Hàn Quốc.
Chính phủ Hàn Quốc luôn mong muốn làm sâu sắc hơn nữa quan hệ và hợp tác hai nước.
Sẵn sàng cùng Việt Nam thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.